Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có thông tin về việc thực hiện thông tư số 74 của Bộ Tài chính.
Về việc giảm thu phí sử dụng đường bộ đối với xe ô tô chở người và xe tải kinh doanh vận tải.
Từ ngày 10 tháng 8, các trung tâm đăng kiểm đã triển khai việc bù trừ, giảm phí theo quy định.
Cụ thể, ô tô chở khách được giảm 10%, xe tải được giảm 30% so với mức phí thông thường.
Thời gian hiệu lực của thông tư trên là từ ngày 10 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12.
Trường hợp xe đã nộp phí cho khoảng thời gian trên, khi nộp phí cho chu kỳ tiếp theo.
Sẽ được đơn vị đăng kiểm thực hiện bù trừ số phí được giảm theo quy định tại thông tư.
Từ ngày 15 tháng 8, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ lắp bộ cân kiểm tra tải trọng.
Xe tự động trên quốc lộ 5 nối giữa Hà Nội và Hải Phòng để kiểm soát tải trọng xe trên tuyến này.
Bộ cân được lắp tại km 78 830. Sau khi được triển khai, các xe ô tô vi phạm về tải trọng bị phát hiện.
Sẽ bị xử phạt theo quy định tại Nghị định số 100 của Chính phủ.
Theo đó, mức phạt với lái xe giao động từ 800.000 đến 12 triệu đồng.
Với chủ xe là từ 2 triệu đến 20 triệu đồng tùy thuộc vào mức quá tải.
Tổng công ty.
Đường sắt Việt Nam vừa thông báo ngành đường sắt tiếp tục tạm dừng đôi tàu thống nhất SE 5 SE 6.
Tuyến Hà Nội - Tp Hcm và ngược lại từ ngày 17 tháng 8.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của dịch COVID-19, lượng hành khách đi tàu sụt giảm.
Hành khách có vé đi trên các mắc tàu này thuộc những ngày tàu dừng có thể liên hệ nhà ga.
Để đổi trả lại vé không mất phí.
Như vậy, kể từ ngày 17 tháng 8, trên tuyến đường sắt Thống Nhất còn duy trì hai đôi tàu khách chạy hàng ngày.
Đại diện công ty cổ phần vận.
Tải đường sắt Hà Nội cho biết, do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Sẽ tạm dừng các đoàn tàu đón trả khách tại các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Vì địa phương thực hiện cách ly xã hội.
Từ nay đến ngày 28 tháng 8, các đoàn tàu tuyến Hà Nội Hải Phòng tạm dừng đón trả khách.
Ở tất cả các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Hành khách có vé đi và đến các ga trên địa bàn thành phố Hải Dương được trả vé.
Không thu phí trong những ngày tạm dừng đón trả khách.
Trước đó, ngành đường sắt đã thông báo giảm chạy tàu tuyến Hà Nội - Hải Phòng.
Cụ thể sẽ chỉ chạy trên tuyến này hàng ngày một đôi tàu LP5, LP6.
Và chạy một đôi tàu LP3 và LP8 vào cuối tuần.
Tiếp nối chương trình là hình ảnh về một đoạn clip ghi lại vụ va chạm nguy hiểm.
Giữa hai xe ô tô đi ngược chiều.
Khi đi tới đoạn đường cong thì bất ngờ.
Chiếc xe ô tô bị một chiếc taxi mang biển kiểm soát 30E.
Đang lưu thông với tốc độ khá nhanh theo chiều ngược lại tông phải.
Vụ việc khiến cho cả hai xe đều hư hỏng phần đầu.
Đây cũng là lời cảnh báo cho các tài xế khi đi đến đoạn đường khuất.
Cần phải cẩn thận, quan sát, giảm tốc độ để tránh va chạm.